Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày nghỉ cuối tuần, mưa đã xuất hiện rải rác tại Bắc Bộ.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, khiến trời dịu mát. Và theo dự báo từ chiều tối nay.
Mưa sẽ gia tăng khi chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp ở tầng thấp kết hợp với vùng hội tụ gió ở trên cao.
Thời điểm có mưa rông mạnh thường tập trung vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Đợt mưa sẽ kéo dài đến ngày 8 tháng 6 với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm cả đợt.
có nơi trên 250 mm cả đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Do có mưa nên nền nhiệt độ duy trì ở mức mát mẻ, cao nhất vào trưa chiều mai ở Bắc Bộ không cao.
hầu hết chỉ giao động ở mức hai mươi chín ba mươi hai độ
29 đến 32 độ. Các hình thế gây mưa rông ở phía Bắc hầu như chỉ tác động yếu đến khu vực phía Bắc của miền Trung.
Là tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, mang đến những cơn mưa rào và dông rải rác vào chiều tối, đêm và.
Còn trong ngày trời vẫn còn nắng, nhiệt độ cao nhất giao động từ 32 đến 35 độ.
Trong khi đó các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ trời ít mưa và có nắng với nhiệt độ ở mức là 33 đến 37 độ.
Nắng nóng tiếp diễn từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến yếu.
nên có mưa từ giải rác đến nhiều nơi.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và rông vào chiều và tối, ban ngày trời nắng nên nhiệt độ ổn định.
Ở Tây Nguyên giao động từ 31 đến 34 độ.
Còn Nam Bộ nhiệt độ là 32 đến 35 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên cả ba khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông, bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều thịnh hành gió Tây Nam trung bình đến yếu, khiến cho mưa rông xuất hiện rải rác.
Tầm nhìn xa giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Trong mưa rông, bà con cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều phổ biến ở mức là dưới 31 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, tại đây nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 32 độ.